Trong hơn 10 năm từ năm 2008 đến năm 2020, ngành chăn nuôi nước ta đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Nếu mức tăng trưởng trước giai đoạn này của ngành đạt từ 4 đến 5% một năm.
Thì đến năm 2018, tỷ lệ này đã đạt tới mức 6% một năm.
Có thể nói cơ hội của ngành chăn nuôi Việt Nam vẫn còn rất lớn.
Xây dựng chiến lược phát triển đến năm 2030 là nền móng quan trọng.
Để ngành chăn nuôi phát triển trong giai đoạn tới.
Là địa phương có tổng đàn gia súc gia cầm lớn nhất cả nước.
Thực hiện chiến lược phát triển ngành chăn nuôi giai đoạn 2008-2018.
Đồng Nai đã hoàn thành vượt chỉ tiêu với tốc độ tăng trưởng đạt 6% một năm.
Trong đó tính đến năm 2018, đàn lợn có tốc độ tăng trưởng đạt 10% một năm.
Giá trị sản xuất ngành chăn nuôi đạt 56% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp.
Tương ứng với hơn 30 tỷ đồng, vượt hơn 10% so với mục tiêu đề ra.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn
đã đạt mục tiêu tăng trưởng giá trị sản xuất giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Hai nghìn hai mươi năm, trung bình từ 4 đến 5 một năm. Giai đoạn.
2026 2030 đạt từ 3 đến 4 một.
Năm, xuất khẩu từ 15 đến 20% sản lượng thịt lợn, từ 20 đến 25% thịt và trứng gia cầm.
Tỷ trọng thịt gia súc gia cầm được chế biến so với tổng sản lượng thịt.
Từ 25 đến 30% vào năm 2025 và từ 40 đến 50% vào năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2040, chăn nuôi Việt Nam sẽ là ngành kinh tế kỹ.
Thuật hiện đại và được công nghiệp hóa ở hầu hết các khâu.
Từ sản xuất, chế biến đến kết nối thị trường, tiêu thụ sản phẩm.
Việc mà chuyển ngành chăn nuôi từ nhỏ lẻ sang quy mô và tỷ suất hàng hóa cao là vấn đề được đặt ra.
Thứ nữa, về giải quyết công tác chế biến, chế biến sâu cũng là vấn đề đặt ra.
Vì luật chăn nuôi đã được Quốc hội thông qua là theo một cái chuỗi giá trị và kinh tế tuần hoàn.
Phải giải quyết.
Từ con giống vật tư đầu vào cho đến vận chuyển, giết mổ, chế biến và tiêu thụ.
Thì đây cũng là vấn đề đặt ra đối với chăn nuôi chúng ta.
Muốn phát triển bền vững phải kiểm soát phát triển.
Muốn phát triển bền vững thì trong đó có cạnh tranh và năng lực cạnh tranh.
Trong đó có phát triển sạch và vân vân.
Đặc biệt là bảo vệ môi trường.
Thì chúng ta phải kiểm soát. Kiểm soát.
An toàn dịch bệnh chúng ta phải kiểm soát. Trên.
Trong cái chiến lược này là một công cụ để kiểm soát phát triển ngành chăn nuôi bền vững.
Nhất là khi chúng ta không còn cái công cụ quy hoạch.
Bên cạnh việc tập trung vào phát triển số lượng cũng như chất lượng.
Thì chiến lược phát triển ngành chăn nuôi giai đoạn mới.
Cũng đặt ra mục tiêu giải quyết môi trường chăn nuôi.
Với 100 triệu tấn chất thải, hướng đến ngành chăn nuôi an toàn và thân thiện với môi trường.